Quý vị thân mến, mưa ở hầu khắp Bắc Bộ trong 2 ngày vừa qua đã khiến cho bầu không khí dịu hơn.
Nhiệt độ của ngày hôm nay khoảng 31 cho đến 34 độ C.
Mức nhiệt khá oi bức, thế nhưng nắng đã bớt gay gắt hơn trước khá là nhiều.
Với những ai mà hay phải di chuyển hay là làm việc ở ngoài trời thì ngày hôm nay vẫn cần phải chuẩn bị các vật dụng che chắn phòng khi mưa rông xuất hiện.
Vâng, trong khi đó thì các khu vực khác thời tiết chưa có sự thay đổi, vẫn là nắng và nóng.
Và với thời tiết này thì các thiết bị điện thường được sử dụng liên tục, dễ dẫn đến tình trạng quá tải.
Vì vậy mà quý vị đừng quên vệ sinh và bảo dưỡng các thiết bị điện trong gia đình, đặc biệt là không cắm nhiều dây dẫn tại cùng một nguồn điện để loại bỏ những nguy cơ gây mất an toàn.
Vâng, và đó là một số lưu ý về tình hình thời tiết trong ngày hôm nay.